Thành phố Hồ Chí Minh có trên 90% học sinh vừa trở lại trường.
Và không phát hiện ca nhiễm nào trong trường học.
Đây là tín hiệu đáng mừng, nhưng các cơ quan chức năng đã lưu ý các trường.
Không nên chủ quan mà phải cập nhật liên tục về biến động sĩ số của lớp học mỗi ngày.
Đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Dương Anh Đức dẫn đầu.
Đã đến kiểm tra nắm tình hình học sinh đi học trực tiếp tại một số trường trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận tại trường Trung học phổ thông Mạc Đỉnh Chi, quận 6, tp hcm.
Lãnh đạo nhà trường cho biết đã trang bị đầy đủ cơ sở vật chất.
Và lấy ý kiến phụ huynh về việc cho các em đi học lại.
Mặc dù là khối 12, khối lớp có lứa tuổi lớn nhất trong bậc trung học.
Nhưng số phụ huynh đồng thuận vẫn không tròn chỉnh 100%.
Gần như là 100% phụ huynh đã đồng ý cho các cháu đến trường.
Tuy nhiên thì cũng có một vài phụ huynh nhưng thực sự không phải là họ không đồng ý.
Mà là họ cũng chờ nghe ngóng tình hình để họ cũng đồng thuận cho các cháu đến trường.
Cụ thể là hôm nay thì cái số lượng các em đến trường đông hơn ngày hôm qua nhiều.
Hôm nay là ngày thứ hai các cháu nó đi học lại.
Thì cần phải theo sát cái sĩ số học sinh của từng lớp hàng ngày.
Nhất là các cháu mà vì lý do gì đó mà nghỉ học.
Mà hôm trước các cháu có đi học mà hôm nay nghỉ học.
Thì phải nắm ngay danh sách các cháu này.
Và liên hệ với phụ huynh để xem coi lý do vì sao các cháu nghỉ.
Những trường hợp đó có thể là khi về.
Hôm trưa hôm qua về thì hôm nay các cháu có triệu chứng gì đó.
Cũng đã được đi khám và đã xác định nghi nhiễm.
Thí dụ vậy, hay là ở trong gia đình có một cái người mà mới vừa xuất hiện là cái F.
Hoặc là một cái bệnh thông thường gì khác.
Thì tất cả những lý do này phải được gửi lên ban giám hiệu.
Và gửi về cho phòng y tế cũng như sở y tế.
Chúng ta không có nắm được thì điều này là cái việc xử lý chúng ta sẽ gặp khó khăn.
Qua khảo sát thực tế và trao đổi với nhà trường.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm chia sẻ.
Các trường, các thầy cô không nên quá lo lắng.
Khi phát hiện học sinh có triệu chứng và test dương tính với Covid.
Vì những bước quy trình đã có đầy đủ.
Hơn nữa, hầu hết 100% học sinh lớp 12 đã tiêm chủng.
Vấn đề là các trường cần theo dõi sức khỏe các em.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm mong muốn.
Các cơ sở giáo dục phải tận dụng hiệu quả thời gian vàng.
Hai tuần tổ chức thí điểm dạy và học trực tiếp.
Để thành phố xem xét có hướng dẫn cụ thể.
Một trong những cái mà chúng tôi mong muốn.
Đó là có cái sự hợp tác của tất cả các bên.
Nhà trường, học sinh.
Và phụ huynh. Tiếp theo thì chúng ta cũng thấy.
Là đâu đó có những vấn đề.
Cần phải điều chỉnh. Thì.
Trong giai đoạn này.
Chúng ta đang thí điểm.
Do đó chúng tôi cũng.
Vẫn mong muốn để cho các trường.
Có một cái độ chủ động.
Tương đối để thử nghiệm.
Những cái giải pháp của mình.
Sau cái giai đoạn này thì sẽ có những cái đúc kết.
Để mà rút ra.
Những bài học kinh nghiệm.
Liên quan đến hướng dẫn mới nhất.
Của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Về kiểm tra định kỳ với học sinh tiểu học.
Trong đó học sinh lớp 1, lớp 2.
Sẽ thực hiện bài kiểm tra định kỳ cuối học kỳ một.
Trực tiếp tại trường, trừ trường hợp.
Bất khả kháng thì phải báo cáo.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Hiện thành phố vẫn ưu tiên cho học sinh.
Lớp 1, 2 đến trường học trực tiếp.
Sau đó mới tính đến thực hiện bài kiểm tra.
Định kỳ cần thực hiện tại trường.
Để đảm bảo quyền lợi của các em.